Ngày 30 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ba bị can về tội cướp giật tài sản.
Hiện danh tính của nhóm bị can chưa được công bố.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục truy xét làm rõ vai trò.
Truy bắt một số đối tượng còn lại đang bỏ trốn để xử lý.
Tại cơ quan công an, nhóm này khai có 7 người, nhiều lần cùng nhau đến các lễ hội được tổ chức.
Tại các địa điểm trên địa bàn quận 1 để giật chiếm đoạt tài sản, chủ yếu là dây chuyền vàng.
Gần đây nhất, nhóm này đã thực hiện hai vụ cướp giật dây chuyền vàng vào ngày 6 tháng 4.
Tại hội chợ du lịch trong công viên 23 tháng 9, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Ngày 30 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ khẩn cấp Huỳnh Ngọc Trâm,
Tuổi quê tại tỉnh Bến Tre để mở rộng điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo tin báo tố giác tội phạm của một số nạn nhân về việc bị chiếm đoạt tài sản lên tới hàng trăm triệu đồng.
Khi đi chăm bệnh tại bệnh viện Chợ Rẫy. Công an quận 5 nhận định vụ việc có tính chất phức tạp.
Khả năng đối tượng đã và sẽ gây ra các vụ việc tương tự.
Ngay khi tiếp nhận tin báo của người dân, với quyết tâm chính trị cao nhất.
Không để bệnh nhân và người nhà bệnh nhân phải đau buồn thêm lần thứ hai.
Công an quận 5 đã khẩn trương xác lập chuyên án truy xét, huy động đồng bộ lực lượng.
Biện pháp nghiệp vụ để khẩn trương thu hồi tối đa tài sản, trả lại cho người bị hại.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trâm khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Với những thủ đoạn hết sức tinh vi, xảo quyệt và liều lĩnh, coi thường pháp luật.
Nhận thức được tình hình trên, Công an quận 5 đã chủ động phối hợp đồng bộ với các bệnh viện trên địa bàn quận.
Ký kết quy chế phối hợp, triển khai thực hiện các mô hình thiết thực.
Huy động cả hệ thống chính trị và nhân dân tham gia, đẩy lùi các hành vi vi phạm pháp luật.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại các bệnh viện.
Chính vì vậy, bên cạnh những nỗ lực quyết tâm trấn áp tội phạm của lực lượng công an.
Thì người dân cũng cần hết sức đề cao cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của mình.
Qua cái vụ việc này thì công an quận 5 cũng kêu gọi và muốn cảnh báo đến người dân.
Đặc biệt là khi các cửa hàng, các cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý.
Cũng như là các cửa hàng thu mua các điện thoại di động.
Thì khi tiếp xúc hoặc là thu mua những cái tài sản mà không có nguồn gốc rõ ràng.
Thì cần có sự cảnh báo và cân nhắc đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Do đó không được phép và khi phát hiện thì báo cáo ngay với cơ quan chức năng.
Để chúng tôi có biện pháp xử lý.
Việc bắt giữ nhanh chóng đối tượng Trâm, trả lại tài sản cho người bị hại.
Một lần nữa đã khẳng định sự quyết tâm của lực lượng công an quận 5.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các bệnh viện, kịp thời trấn an dư luận, góp phần củng cố thêm niềm tin yêu của người dân.
Bên cạnh đó, đây cũng chính là một trong những chiến công ý nghĩa của Công an quận 5 nói riêng.
Và Công an Thành phố Hồ Chí Minh nói chung, chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ngày 25 tháng 4, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Tổ chức hội nghị giao ban công tác phối hợp thực hiện Nghị định số 03 năm 2019 của Chính phủ.
Về thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong quý I năm hai nghìn hai mươi bốn.
Trong quý 1 năm 2024, công tác phối hợp giữa ba lực lượng công an, quân sự, biên phòng.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và nhiệm vụ quốc phòng đã đạt được nhiều kết quả tốt.
Công tác trao đổi thông tin phối hợp chặt chẽ, các đơn vị xử lý kịp thời các vụ việc xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Theo chức năng, góp phần nâng cao hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt là đảm bảo an ninh, an toàn thời gian diễn ra các ngày lễ lớn.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, đồng chí Đại tá Bùi Văn Thảo, Giám đốc Công an tỉnh ghi nhận.
Và đánh giá cao những kết quả đã đạt được trong thời gian qua, đồng thời thay mặt ba lực lượng công an, quân sự.
Biên phòng đề ra phương hướng, nhiệm vụ trong thời gian tới.
Tiếp tục duy trì phát huy hiệu quả trong trao đổi thông tin, phối hợp nắm, phân tích, dự báo tình hình.
Trên các lĩnh vực, đối tượng, địa bàn trọng điểm để tham mưu cho cấp ủy, chính quyền kịp thời chỉ đạo giải quyết.
Không để hình thành các điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự.
Xây dựng, triển khai kế hoạch phối hợp bảo đảm an ninh an toàn các sự kiện chính trị, văn hóa, xã hội quan trọng.
Của Đảng và Nhà nước, các hội nghị quốc tế, các đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước đến làm việc tại tỉnh.
Tăng cường tuyên truyền vận động người dân tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân, quốc phòng toàn dân.
Duy trì và phát huy hiệu quả các mô hình phòng chống tội phạm, bảo vệ chủ quyền biển đảo và bảo vệ Tổ quốc.
Động viên, khuyến khích các tầng lớp nhân dân tích cực tham gia phát hiện, phản ánh.
Cung cấp thông tin tố giác các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tp Hcm đã ra quân thực hiện đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn, chia sẻ đồng hành cùng với người dân trên đường về quê trong những ngày nghỉ lễ.
Cảnh sát giao thông công an tp Hcm đã đồng loạt ra quân đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho người dân.
Về quê nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Tại quốc lộ 1 Trịnh Như Khuê, cơ ngõ phía tây thành phố.
Chi đoàn trạm cảnh sát giao thông Tân Túc phối hợp với đoàn xã công an huyện Bình Chánh.
Tổ chức trạm tiếp sức đồng hành với người dân về quê miền Tây nghỉ lễ.
Tại đây, cảnh sát giao thông công an các đoàn viên thanh niên đã phát 2.000 tờ rơi tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Chai nước suối hỗ trợ người dân đi đường.
Dưới cái nắng gắt gần 40 độ, những chai nước suối đầy tình cảm của cảnh sát giao thông.
Làm dịu mát cái nắng nóng oi bức, giúp người dân sảng khoái tỉnh táo khi điều khiển xe tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, các chiến sĩ cảnh sát giao thông còn tuyên truyền, phổ biến cho người dân tuân thủ tốc độ quy định.
Chấp hành đèn tín hiệu giao thông, luôn ghi nhớ đã uống rượu bia thì không điều khiển xe.
Đồng thời gửi thông điệp lời chúc lái xe an toàn về nhà hạnh phúc tới toàn thể bà con.
sau kỳ nghỉ lễ ba mươi tháng bốn một tháng năm kéo dài năm ngày
người dân ở các tỉnh thành đã trở lại nhà hạnh phúc
Người dân ở các tỉnh thành đã trở lại thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục làm việc và học tập.
Mật độ giao thông ở các cửa ngõ thành phố trở nên đông đúc.
Tuy nhiên, với các kịch bản phân luồng và điều động 100% quân số.
Cảnh sát giao thông trực túc trực ở các giao lộ làm nhiệm vụ điều tiết.
Nên không ghi nhận tình trạng kẹt xe ở khu vực cửa ngõ, ghi nhận tại cửa ngõ phía Tây thành phố.
Từ 15 giờ, lượng xe từ các tỉnh thành miền Tây bắt đầu đổ dồn về thành phố Hồ Chí Minh tuyến quốc lộ 1.
Thời gian càng về tối, lượng xe trở lại thành phố càng đông hơn.
Cửa ngõ phía Tây của thành phố Hồ Chí Minh có đặc thù, luôn có lượng lớn xe hai bánh đi lại.
Bởi khoảng cách từ thành phố về miền Tây ngắn, chỉ từ vài chục đến khoảng 300 km.
Với cự ly này, nhiều người chọn xe máy để chủ động trong việc đi lại.
Tuy nhiên, tình trạng xe lớn nhỏ lưu thông trộn dòng gây nên tình trạng giao thông phức tạp.
Nguy cơ va chạm và ùn tắc rất dễ xảy ra.
Nắm chắc điều này, trạm cảnh sát giao thông Tân Túc đã điều động chiến sĩ làm nhiệm vụ điều tiết.
Ở tất cả các giao lộ thuộc địa bàn đảm trách.
Vì vậy, ùn ứ tại cửa ngõ phía Tây mới không xảy ra. Hồi nãy giờ em đứng đây em thấy là phương tiện qua lại rất là đông. Cũng nhờ mấy anh em cảnh sát là bởi vì người dân đi đường mới thuận lợi qua được, mới xe mới chạy mới ổn định được. Thì.
Mấy anh điều tiết giao thông chạy đúng cái tín hiệu, bởi vì mọi dân chấp hành, bởi vì nó đi nó đỡ ùn tắc giao thông hơn.
Mọi người cũng có ý thức tham gia giao thông nó tốt hơn.
Thì em từ dưới Mỏ Cày Nam em chạy lên.
Khi lên tới Bình Chánh thì lượng xe thì đông.
Còn khi mà có cảnh sát giao thông điều tiết thì lượng xe của mình vẫn đông nhưng mà vẫn chạy tốt hơn.
Khi mà em nghĩ nếu mà không có cảnh sát giao thông thì mình đi nó sẽ dập dừng hơn.
Ý là khúc chậm khúc nhanh, cho nên lúc đó mình sẽ cảm thấy mình mệt hơn trong người.
Bên cạnh bố trí 100% quân số, chủ động trước mọi tình huống.
Thì người dân cũng đã chủ động hơn trong việc lựa chọn thời gian, lộ trình.
Để tránh rơi vào tình cảnh mệt mỏi vì kẹt xe.
Ngoài ra, kỳ nghỉ lễ này kéo dài nhiều ngày.
Nên trước đó, ngày 30 tháng 4, đã có rất nhiều người dân trở lại thành phố sớm.
Để kịp thời có mặt tại lễ bắn pháo hoa chào mừng ngày giải phóng.
Đi thì cũng sợ là kẹt xe đó, cho nên là cũng tranh thủ và đi sớm.
Nhưng mà do là em đi cũng quen rồi, thành ra là em sẽ lựa chọn những cái tuyến đường mà.
Tuy là đường nhỏ nó đi vòng hơi chút xíu nhưng mà nó đỡ kẹt xe.
Em không có, lúc nãy em không có đi trực tiếp lên cao tốc.
Mà em đi đường ở bên dưới để né kẹt xe.
Tại vì trước khi đi thì em cũng xem bản đồ.
Em thấy là cái việc mà nó bản đồ nó cũng thể hiện cái việc mà ùn ứ giao thông á.
Cho nên là em cũng ngại, cho nên em không có lên.
Và lên đây thì em thấy là những cái chốt.
Ở đây thì khi mà có lực lượng cảnh sát giao thông thì mấy cái chốt nó đi nó sẽ dễ hơn.
Hàng năm, vào các dịp cao điểm.
Lễ Tết, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố luôn chủ động lập sẵn kế hoạch.
Phương án và phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng khác.
Qua đó triển khai đồng loạt kế hoạch, bố trí cán bộ chiến sĩ.
Điều tiết giao thông trực tiếp tại hiện trường.
Phân luồng, dự đoán lưu lượng xe từ xa qua hệ thống camera giao thông.
Phối hợp với đơn vị thanh niên xung phong để bao quát và kịp thời xử lý mọi tình huống.
Tuyệt đối không để xảy ra bị động hay ùn tắc kéo dài. Tăng cường cái đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong cái dịp lễ.
Qua đó thì lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động xây dựng các phương án.
Về tổ chức giao thông trên các tuyến, các khu vực trọng điểm ra vào thành phố.
Các khu vực bến xe, nhà ga, bến tàu, sân bay.
Và các địa điểm du lịch cũng như là khu vui chơi giải trí.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng tăng cường công tác chỉ huy.
điều hoạt động tổ chức giao thông
Cảnh báo các khu vực nguy hiểm và nhắc nhở các lái xe để đảm bảo tỉnh táo.
Đi đúng tốc độ để xử lý tốt các tình huống.
Phòng ngừa cái tai nạn giao thông, đồng thời giúp cho người dân trên đường.
Rồi đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật an toàn giao thông.
Hỗ trợ giúp đỡ hướng dẫn người tham gia giao thông đi lại trong dịp lễ.
Tập trung động viên nhân dân thực hiện đã uống rượu bia thì không lái xe. Tọa đàm, tổng kết và bế mạc trại sáng tác cuộc thi viết tiểu thuyết và ký về đề tài Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.
Và bế mạc trại sáng tác. Trại sáng tác quy tụ 32 nhà văn, tác giả trong và ngoài ngành công an đến từ nhiều địa phương trong cả nước.
Phần lớn đến từ phía Nam. Có nhiều nhà văn thành danh trên văn đàn đã tham gia.
Và đạt giải thưởng trong các kỳ thi viết tiểu thuyết và ký.
Do Bộ Công an và Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức trước đây.
Trải qua 2 tuần sáng tác tập trung tại thành phố Vũng Tàu.
Là một trải nghiệm khó quên đối với các thành viên trại sáng tác.
Trong thời gian trại viết diễn ra.
Ban tổ chức đã tạo mọi điều kiện ăn ở, sinh hoạt để các tác giả yên tâm sáng tác.
Cái trại sáng tác này chúng tôi bố trí để các anh các chị gặp thực tế, gặp được những cán bộ chiến sĩ trực tiếp đang công tác chiến đấu.
Làm nhiệm vụ trong các lĩnh vực bảo vệ an ninh trật tự.
Thì qua những cái cuộc tiếp xúc như này.
Thì anh chị em sẽ hiểu hơn về cái cuộc sống và cái nhiệm vụ.
Của từng cái lĩnh vực hoạt động của cán bộ chiến sĩ Công an nhân dân.
Từ đó thì có thể để đưa vào trong cái tác phẩm của mình cho nó thực tế và sinh động hơn.
Cái thứ hai nữa là cái việc tạo điều kiện cho các nhà văn gặp gỡ cán bộ chiến sĩ trực tiếp chiến đấu.
Thì cũng là hé ra những cái khai thác những cái vụ án đã xảy ra và đã được lực lượng công an khám phá.
Thì qua đó thì những cái phản ánh trong tác phẩm văn học thì nó thực tế hơn.
Và có lẽ là theo tôi suy nghĩ là nó sẽ hấp dẫn hơn.
Các nhà văn như Lại Văn Long, Nguyễn Thị Ngọc Hải, Nguyễn Hiệp, Nguyễn Trí.
Đã bày tỏ sự cảm ơn trước khâu chuẩn bị chỉnh chu, tận tâm của ban tổ chức.
Để các tác giả có thể toàn tâm toàn trí cho việc viết lách.
Ban tổ chức ngoài cái chuyện mà chăm lo cái ăn ở, sinh hoạt, đi lại cho các trại viên.
Thì còn cho trại viên được tiếp xúc với cán bộ trại giam Xuyên Mộc.
Và một số cái phạm nhân đang cải tạo trong đó.
Là chúng tôi được công an Bà Rịa Vũng Tàu tạo điều kiện làm việc, trao đổi với các phòng nghiệp vụ.
Và chúng tôi hiểu được thêm rất nhiều vấn đề về tình hình an ninh trật tự.
Nhất là đối với những loại tội phạm mới phát sinh gần đây như là tội phạm công nghệ cao.
Và qua đó chúng tôi càng thấy cái hình ảnh người chiến sĩ, cán bộ chiến sĩ công an nhân dân trong cái cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm và bảo vệ an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên hạnh phúc của người dân là vô cùng gian lao, vô cùng là vất vả. Nhưng
trong cái cuộc đấu tranh
Thành phố Hồ Chí Minh trở thành một thành phố đáng sống. Tôi còn thấy tuyệt vời hơn khi từ tàu metro tôi thấy nhà của mình và nhiều địa điểm mang tính biểu trưng của thành phố Hồ Chí Minh.
Điểm đặc biệt của lần chạy thử này là tàu được vận hành hoàn toàn tự động.
Để bước vào vận hành tự động thì trước đó, các bước tiến hành đo đạc chạy thử đã được làm đi làm lại nhiều lần.
Để thực hiện đợt thử nghiệm tự động này, các nhà thầu đã huy động 7 đoàn tàu chạy đồng thời từ 8 giờ sáng đến 18 giờ hàng ngày, với thời gian giãn cách khoảng 10 phút một chuyến.
Tại mỗi ga, các đoàn tàu sẽ dừng 30 giây và hệ thống cửa chắn ga sẽ tự mở. Là tăng tốc khi rời khỏi nhà ga, giảm tốc, hãm, mở cửa cho hành khách lên xuống và thông báo các điểm đến, điểm đi đều là hoàn toàn tự động và không có người lái. Thì hiện nay là lái tàu vẫn có đứng trong cabin, tuy nhiên là không hề bấm tất cả cái nút nào hay là bất cứ một cái động thái lái.
Để có một cái ý nghĩa duy nhất là xử lý tình huống nếu có gì đó xảy ra. Đây cũng sẽ là giai đoạn chạy thử nghiệm kỹ thuật cuối cùng để bước sang giai đoạn vận hành phi thương mại phục vụ người dân.
Song song với quá trình thử nghiệm, công tác đào tạo thực hành các nhân viên cũng đang được tiến hành.
Trong thời gian này, các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy, an toàn vận hành sẽ được khẩn trương hoàn tất đánh giá.
Đồng thời sau khi hoàn thành, công tác đào tạo thực hành nhân viên vận hành và bảo trì, đảm bảo thành thạo sẽ chính thức đưa công trình Metro Bến Thành Suối Tiên vào vận hành thương mại phục vụ nhân dân và du khách.
Sự phát triển của cụm công nghiệp Trung Hòa Carbon không chỉ giúp giảm thiểu biến đổi khí hậu mà còn mở ra cơ hội hợp tác kinh tế với tất cả các nhà đầu tư.
Do đó không chỉ nhà nước mà các doanh nghiệp cũng quyết định tham gia xây dựng cụm công nghiệp Net Zero.
Từ tháng 10 năm 2023, Liên minh châu Âu, một trong bốn thị trường xuất khẩu lớn của Việt Nam, đã áp dụng cơ chế điều chỉnh biên giới carbon.
Thông qua việc đánh thuế carbon tất cả hàng hóa nhập khẩu dựa trên cường độ phát thải CO2.
Tại nước sở tại.
Không chỉ EU, các thị trường Mỹ, Nhật Bản cũng ngày càng nâng chuẩn về môi trường trong sản xuất.
Từ yêu cầu của các nhà mua hàng toàn cầu, các nhà đầu tư khu công nghiệp, cụm công nghiệp đang đẩy mạnh việc chuyển đổi mô hình phát triển.
Thu hút đầu tư theo hướng cân bằng về kinh tế xã hội và môi trường, bảo đảm phát triển bền vững và thực hiện mục tiêu tăng trưởng xanh.
Chia sẻ tại hội nghị kêu gọi đầu tư vào cụm công nghiệp Tam Lập, đại diện công ty cổ phần tập đoàn Gia Định cho biết.
Trong nỗ lực từng bước giảm thiểu hiệu ứng nhà kính, hướng tới môi trường xanh, sạch tuần hoàn và chống biến đổi khí hậu thế giới.
Sự phát triển của cụm công nghiệp Trung Hòa Carbon không chỉ giúp giảm thiểu biến đổi khí hậu.
Mà còn mở ra cơ hội hợp tác kinh tế với tất cả các nhà đầu tư, chính phủ Việt Nam.
Tính đến thời điểm hiện tại, 145 quốc gia tuyên bố hưởng ứng mục tiêu chung Net Zero.
Việt Nam cũng không nằm ngoài xu thế đó và cam kết tham gia hướng tới mục tiêu net zero vào năm 2050.
Hơn 50 doanh nghiệp Việt Nam ở nhiều lĩnh vực đã cam kết net zero.
Bao gồm các tập đoàn lớn như Vingroup, Hòa Phát, FPT, Masan.
Hướng tới mục tiêu vì cộng đồng phát triển bền vững bằng những giải pháp cụ thể.
Đầu tư vào những nguồn năng lượng mới, thực hiện giảm nhiên liệu, chuyển đổi công nghệ.
Tái sử dụng bao bì, sử dụng năng lượng tái tạo.
Những hành động này là cam kết tuyệt vời, tuy nhiên đòi hỏi nỗ lực to lớn và thời gian để chuyển đổi.
Song Việt Nam cũng có những lợi thế có thể thực hiện đến gần hơn với mục tiêu net zero.
Đó là bảo vệ rừng, phục hồi tài nguyên và phát triển lâm nghiệp bền vững.
Đã có các doanh nghiệp đầu tư theo đuổi hướng đi này như Vinamilk, Sun Group, Novaland, AB Bank.
Đường hoa Nguyễn Huệ Tết Giáp Thìn 2024 được đánh giá là đường hoa đẹp nhất trong 21 năm tổ chức.
Là đánh giá của đồng chí Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại lễ tổng kết đường hoa Nguyễn Huệ năm 2024.
Trong 20 năm qua, đường hoa Nguyễn Huệ của thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành điểm son đặc sắc.
Trong hoạt động văn hóa nghệ thuật vui chơi giải trí Tết tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là nét văn hóa đặc trưng của thành phố, thể hiện và ghi nhận những chặng đường phát triển.
Năng lực tổ chức các sự kiện văn hóa của thành phố.
Đặc biệt đường hoa Nguyễn Huệ lần thứ 21 năm 2024 với chủ đề Xuân yêu thương Tết Sum Vầy.
Đã đón lượng du khách kỷ lục với 1,2 triệu du khách sau 8 ngày mở cửa.
Đánh giá về đường hoa Nguyễn Huệ Tết Giáp Thìn 2024.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức nhận định.
Đường hoa Nguyễn Huệ năm 2024 được người dân du khách đánh giá rất cao.
Có thể coi đây là đường hoa đẹp nhất trong các năm qua.
Đường hoa cùng hội hoa xuân là những đặc trưng Tết không thể thiếu của thành phố Hồ Chí Minh.
Và linh vật rồng năm nay cũng được lưu trữ lâu nhất trong các năm.
Đây là nguyện vọng của người dân về quê ăn Tết.
Muốn thành phố tạo điều kiện để thưởng lãm một phần của đường hoa.
Bên cạnh đó, đồng chí Dương Anh Đức cũng cho biết.
Ngoài sự chủ trì trực tiếp của Sài Gòn Tourist Group.
Thì thành phố cũng ghi nhận sự tham gia tích cực của chuyên gia nghệ nhân.
Và sự góp ý của người dân, đơn vị thiết kế tổ chức chỉnh chu đường hoa phục vụ người dân.
Cũng tại lễ tổng kết, Tổng công ty Du lịch Sài Gòn đã vinh dự nhận bằng khen.
Của Thủ tướng Chính phủ cho sự kiện 20 năm đường hoa Nguyễn Huệ.
Ngoài ra, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh cũng trao bằng khen cho 19 tập thể và 41 cá nhân.
có nhiều đóng góp trong công tác thực hiện đường hoa nguyễn huệ năm hai nghìn hai mươi bốn
Khu vực phía Nam và thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào đợt nắng nóng gay gắt.
Không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe mà còn ảnh hưởng đến an toàn thực phẩm.
Khiến cho người dân có nguy cơ cao bị ngộ độc.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Theo Sở An toàn Thực phẩm Tp Hcm.
Đặc trưng thời tiết của mùa nắng nóng là nhiệt độ cao cùng với độ ẩm cao.
Môi trường này là điều kiện thuận lợi cho các loại vi khuẩn phát triển.
Dẫn tới ô nhiễm hoặc dễ làm cho thức ăn ôi thiêu nếu không bảo quản cẩn thận.
Do đó, việc đảm bảo an toàn thực phẩm là điều hết sức cần thiết với các cơ sở chế biến và kinh doanh.
Bên cạnh đó, người tiêu dùng cần có thói quen sử dụng thực phẩm an toàn.
Để đảm bảo sức khỏe trong mùa nắng nóng.
Vấn đề đáng chú ý là thói quen sử dụng thức ăn đường phố của người dân tp hcm.
Nếu không đảm bảo vệ sinh, thực phẩm bày bán không bảo quản đúng cũng gây ra ngộ độc thực phẩm.
Thực phẩm thì mình lấy, mình liệu mà mình lấy.
Thì nói chung là vấn đề là ở cái người mình bán thôi.
Là ví dụ như mình lấy cái thực phẩm thì nó ok một xíu.
Đừng có lấy mà nó tệ quá bán cho người ta cũng tội nghiệp.
Mình cũng phải đảm bảo vệ sinh chứ.
Đảm bảo vệ sinh rồi đảm bảo an toàn chất lượng nữa, nhiều khi lỡ có sự cố gì mình phải chịu trách nhiệm người ta nữa.
Như là mình ăn quen thì mình sẽ biết cái người bán cho mình là như thế nào á chị.
Thì tất nhiên là ở ngoài thì nó sẽ có ví dụ như là bụi bẩn hơn là ở trong quán.
Nhưng mà trong quán thì cái giá nó cao hơn.
Nhưng mà quan trọng là ở ngoài đường phố thì mình biết cái chỗ nào mà nó an toàn thực phẩm thì mình vào mình mua thôi.
Trước tình hình trên, Sở An toàn thực phẩm Tp Hcm đã khuyến cáo các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh thực phẩm phải đảm bảo các điều kiện để phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Có địa điểm, diện tích thích hợp, có khoảng cách an toàn đối với nguồn gây độc hại.
Nguồn gây ô nhiễm và các yếu tố gây hại khác. Có đủ nước đạt tiêu chuẩn kỹ thuật phục vụ sản xuất.
Kinh doanh thực phẩm, có đủ trang thiết bị phù hợp để xử lý nguyên liệu chế biến.
Đóng gói, bảo quản và vận chuyển các loại thực phẩm khác nhau.
Phải duy trì điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm và lưu giữ hồ sơ về nguồn gốc.
Xuất xứ nguyên liệu thực phẩm, theo dõi chặt chẽ điều kiện bảo quản và bảo đảm vệ sinh trong quá trình bảo quản.
Đối với người dân, Sở An toàn thực phẩm khuyến cáo nên chọn thực phẩm an toàn.
Rau phải tươi, quả ăn sống phải được ngâm rửa kỹ bằng nước sạch.
Đặc biệt, nấu chín kỹ thức ăn, bảo quản cẩn thận thức ăn đã nấu chín.
Công tác phòng chống ngộ độc thì cũng được đẩy mạnh.
Và đặc biệt là cái phòng, tức là ở những cái nơi mà có thể nói là cung cấp nhiều bữa ăn.
Nhiều nhiều cái phần ăn, tôi nói thí dụ như các suất ăn công nghiệp.
Ở các công ty xí nghiệp hoặc là ở trong trường học.
Thì chúng tôi đều tiến hành hoạt động kiểm tra hết sức là quyết liệt.
Và chia làm nhiều đợt trong năm, cả định kỳ lẫn đột xuất.
Về thức ăn đường phố, đây là một cái mảng mà phải nói rất khó.
Bởi vì nó đi vào cái thói quen, nó đi vào cái đã gọi là.
Nó một cái dạng giống như là truyền thống vậy đó.
Thì ở đây chủ trương của chúng ta không phải là chúng ta quản không được thì chúng ta dẹp, không có.
Nhưng mà đằng này là chúng ta phải làm sao để nâng chất cái thức ăn đường phố lên.
Thì chúng ta đã có rất nhiều những cái hoạt động.
Theo Sở An toàn Thực phẩm, khi gặp trường hợp người dân bị ngộ độc thực phẩm.
Cần gây nôn để hạn chế độc tố ngấm vào cơ thể.
Đây là biện pháp sơ cứu đầu tiên và chỉ thực hiện cho người bệnh còn tỉnh.
Trường hợp nặng hơn cần đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế gần nhất hoặc gọi cấp cứu 115.
Sau đó cần giữ và bảo quản thực phẩm nghi ngờ gây ngộ độc thực phẩm.
Để gửi mẫu kiểm nghiệm tìm nguyên nhân, không sử dụng thực phẩm nghi ngờ gây ngộ độc.
Và cảnh báo những người xung quanh, báo ngay cho cơ quan chức năng.